Tại buổi tiếp thống đốc tỉnh Kagoshima, Nhật Bản Satoshi vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời hỏi thăm.
Chia sẻ những mất mát, thiệt hại của người dân Nhật Bản trong cơn bão Hagibis vừa qua.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam và Nhật Bản là đối tác chiến lược sâu rộng, gắn bó không chỉ cấp chính phủ mà còn cấp địa phương.
Trong đó, tỉnh Kagoshima có nhiều quan hệ tốt với Việt Nam.
Thống đốc Matoshi bày tỏ tỉnh Kagoshima gắn bó với Việt Nam, mong muốn đẩy mạnh hợp tác hơn nữa với Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Ông cho biết trong chuyến thăm Việt Nam lần này, đoàn đã ký kết văn bản ghi nhớ hợp tác với tỉnh Hải Dương về phát triển nguồn nhân lực và kỹ thuật nông nghiệp.
Ông cũng bày tỏ mong muốn giữa Kagoshima và Việt Nam sẽ có chuyến bay thẳng để tăng cường giao lưu các mặt.
Hoan nghênh ý kiến của Thống đốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Việt Nam sẵn sàng tạo điều kiện kết nối để có chuyến bay thẳng tới Kagoshima.
Thủ tướng nêu rõ, hiện nay đầu tư của Nhật Bản vào Việt Nam đang tăng mạnh nhưng chưa tương xứng với tiềm năng, do đó mong muốn Nhật Bản, tỉnh Kagoshima tăng cường đầu tư hơn nữa vào Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư Nhật Bản vào Việt Nam, mong tỉnh quan tâm hơn nữa tới lưu học sinh của Việt Nam đang học tập tại địa phương, thúc đẩy mạnh mẽ giao lưu nhân dân, phát triển du lịch.